Omicron đang cho thấy tốc độ lây lan mạnh mẽ của nó tại nhiều nước trên thế giới.
Các nhà khoa học nhận định sự tiến hóa của Omicron là minh chứng cho thấy biến chủng này.
Sẽ không phải là phiên bản cuối cùng của SARS-CoV-2 khiến cho thế giới đau đầu.
Omicron càng lây lan nhanh thì càng có nhiều cơ hội đột biến có khả năng dẫn đến nhiều biến chủng hơn.
Bloomberg dẫn lời của Leonardo Martin, một nhà dịch tễ học về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Boston.
Một người mắc bệnh là một lần tạo cơ hội cho virus đột biến.
Omicron có thể có nhiều lợi thế hơn so với các biến chủng trước đó, lây lan nhanh hơn nhiều.
Ngay cả ở những khu vực có khả năng miễn dịch cao từ vaccine hoặc do từng nhiễm virus.
Do đó, virus có thể tiến hóa thêm nữa do nó sẽ tiếp tục lây cho nhiều người.
Các chuyên gia không biết đến chủng tiếp theo sẽ như thế nào.
Và ảnh hưởng tới diễn biến đại dịch ra sao, nhưng họ cho rằng không có gì đảm bảo.
Các biến chủng về sau sẽ gây ra bệnh nhẹ hơn và những loại vaccine hiện có sẽ hiệu quả.
Do Omicron gây ra triệu chứng ít nghiêm trọng hơn so với biến thể Delta.
Biến chủng này làm dấy lên hy vọng đây sẽ là khởi đầu của xu hướng virus trở nên nhẹ hơn.
Như cảm lạnh thông thường.
Virus không lây lan mạnh nếu chúng giết chết vật chủ rất nhanh.
Vậy nhưng không phải lúc nào virus cũng ít gây chết người hơn theo thời gian.
Biến chủng cũng có thể đạt mục tiêu chính, tái tạo, nếu những người bị nhiễm ban đầu.
Có các triệu chứng nhẹ lây lan virus cho người khác rồi sau đó bị bệnh nặng.
Tiến sĩ Stuart Campbell Ray, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins giải thích.
Với cả Omicron và Delta đang lưu hành, nhiều người có khả năng bị lây nhiễm kép.
Tình huống mà ông Ray gọi là Fragrant Variant, con lai với đặc điểm của cả hai biến chủng.
Để hạn chế sự xuất hiện của các biến chủng.
Nhà khoa học nhấn mạnh cần phải tiếp tục thực hiện các biện pháp y tế công cộng như đeo khẩu trang và tiêm phòng.
Họ nhận định COVID-19 sẽ không trở thành bệnh đặc hiệu giống như bệnh cúm.
Chừng nào tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu vẫn ở mức thấp như hiện tại.
Trong khi đó, các biến chủng mới xuất hiện là điều không thể tránh khỏi.
Theo Louis Mansky, giám đốc Viện Viro học phân tử tại Đại học Minnesota.
Với rất nhiều người chưa được chủng ngừa.
Ông khẳng định virus SARS-CoV-2 vẫn là thứ nắm quyền kiểm soát những gì đang xảy ra.
Trong thời gian gần đây, nhiều người đang có suy nghĩ rằng các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Sẽ ngày càng gây bệnh nhẹ hơn và COVID-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo rằng chúng ta không nên coi những giả thuyết này là điều hiển nhiên.
Theo trang The Guardian của Anh, giả thuyết cho rằng virus sẽ trở nên ít nguy hiểm hơn theo thời gian.
Bắt nguồn từ việc đánh giá mức độ nghiêm trọng của bệnh cúm.
Cả hai loại virus cúm gây đại dịch cúm Tây Ban Nha năm 19.
và đại dịch cúm lớn năm hai nghìn tám
2009, cuối cùng đã tiến hóa và gây bệnh nhẹ hơn.
Tuy nhiên, loại virus gây đại dịch cúm năm 1918 đã càn quét kinh hoàng trước khi nó trở nên nhẹ hơn.
Và nhiều loại virus khác, chẳng hạn như là Ebola, đã ngày càng nguy hiểm hơn.
Giáo sư David Robertson tại khoa nghiên cứu của virus của Đại học Glasgow đã cho biết.
Thật sai lầm khi cho rằng các loại virus hoặc là mầm bệnh sẽ gây bệnh nhẹ hơn theo thời gian.
Nếu một loại virus có thể tiếp tục lây lan và gây ra nhiều bệnh hơn.
Nó sẽ tiếp tục phát triển và tấn công con người.
Những biến thể đáng lo ngại này không xuất hiện cùng nhau.
Vì vậy, nếu virus tiếp tục đột biến và một biến thể khác xuất hiện trong vòng 6 tháng.
Nó có thể còn tồi tệ hơn, ông Robertson nói.
Điều quan trọng là không nên chắc chắn rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng.
Trong quá trình phát triển của virus SARS-CoV-2.
trong trường hợp omicron có tốc độ lây lan đạt mức đỉnh điểm

Các biến thể trong tương lai sẽ phải vật lộn để cạnh tranh với nó.
Và chỉ vài tháng trước, chúng ta cũng đã tính đến điều tương tự với Delta.
Ngoài ra, Omicron cũng có thể tiếp tục phát triển, giáo sư Robertson cho biết.
Điều có thể xảy ra là khi Omicron lây nhiễm cho rất nhiều người.
Điều đó sẽ tạo ra không gian cho một loại virus có khả năng né phản ứng miễn dịch tốt hơn phát triển.
Đối với giả thuyết cho rằng virus SARS-CoV-2 có thể trở thành đặc hữu.
Nhiều khu vực đang có xu hướng coi đây là kim chỉ nam để tiếp tục.
Sống mà quên rằng Covid-19 vẫn đang tồn tại.
đặc hữu là virus sars cov hai
Đặc hữu có nghĩa là một bệnh luôn hiện hữu quanh ta.
Chúng ta có thể dự đoán được tỷ lệ lây nhiễm và dịch bệnh không nằm ngoài tầm kiểm soát.
Mọi người đều hy vọng rằng virus corona có thể sẽ tiến hóa nhẹ hơn.
Và Covid-19 sẽ trở thành bệnh đặc hữu.
Hay nói đúng hơn là có thể kiểm soát dịch bệnh để không ảnh hưởng đến cuộc sống hàng ngày của chúng ta.
Nhưng đây vẫn là hy vọng, chưa phải là sự thật.
Và chúng ta cần hành động bằng mọi biện pháp để biến điều đó thành sự thật.
Những kết luận ban đầu cho thấy biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 gây bệnh nhẹ hơn.
Do đó, có khả năng nó chính là bước đầu tiên.
Trên con đường biến Covid-19 thành bệnh đặc hữu.
Trên đây là nhận xét của một chuyên gia Úc nói với Channel News Asia CNA Singapore.
Vào ngày 1 tháng 12.
Hiện tại người ta vẫn chưa có nhiều thông tin về biến thể Omicron.
Chỉ biết nó có một số lượng lớn đột biến, đặc biệt là trong protein gai.
Và dường như đang lây lan nhanh chóng ở những khu vực cụ thể.
Trong tuyên bố ngày 1 tháng 12.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết các ca mắc Omicron cho tới nay chỉ bị bệnh nhẹ.
Hoặc không triệu chứng, đồng thời không có bằng chứng.
Chứng tỏ hiệu quả của các loại vaccine COVID-19 hiện hành.
Bị suy giảm trước biến thể mới này.
Thông báo này tương đồng với những thông tin ban đầu từ châu Phi trước đó.
Dù vậy, WHO vẫn đang hết sức thận trọng với dữ liệu hạn chế có sẵn.
Vào thời điểm này, chưa rõ Omicron có thể tránh vaccine tốt hơn.
Các biến thể SARS-CoV-2 như là Delta hay không.
Các chuyên gia cho biết, độc lực của một loại virus.
Có xu hướng giảm đi sau khi lây lan cho một nhóm dân số.
Chẳng hạn, bệnh nấm da ở thỏ đã giết chết 99% số lượng thỏ.
Khi lần đầu tiên xuất hiện ở Úc.
Song bây giờ gây ra tỷ lệ tử vong thấp hơn nhiều.
Một chuyên gia dự đoán COVID-19 cũng sẽ trở nên ít nghiêm trọng hơn.
Khi nó chuyển thành bệnh đặc hữu và biến thể Omicron.
Có thể là bước đầu tiên dẫn đến điều này.
Sự tiến hóa của bệnh dự kiến khác nhau.
Tùy thuộc vào nhóm dân số có tỷ lệ tiêm chủng vaccine thấp hay cao.
Ở những nơi chưa phủ vaccine rộng như Nam Phi.
Nơi chỉ có khoảng 25% dân số được tiêm vaccine COVID-19.
Và là khu vực đầu tiên phát hiện biến thể Omicron.
Các biến thể virus mới có cơ hội lây lan mạnh hơn.
Suy cho cùng, việc biến thể Omicron xuất hiện nhấn mạnh sự cần thiết.
Phải thực hiện chiến dịch tiêm chủng hiệu quả.
Trên toàn thế giới để vượt qua đại dịch.
Chắc hẳn tất cả chúng ta đều thắc mắc biến thể này có nguy hiểm hay không?
Và nó sẽ gây ra triệu chứng gì?
Trả lời cho câu hỏi này.
Một bác sĩ chuyên gia y tế đầu tiên cảnh báo biến thể Omicron ở Nam Phi.
Đã có những thông tin ban đầu về vấn đề này.
Sau khi tiếp xúc một số bệnh nhân mắc biến thể Omicron.
Bác sĩ Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y tế Nam Phi SAMA.
Đã đưa ra một số kết luận về triệu chứng ở người nhiễm biến thể mới.
Theo đó, bà ghi nhận những triệu chứng khác biệt so với các biến thể trước.
Gây COVID-19 ở người khỏe mạnh và đã tiêm vaccine.
Các triệu chứng vô cùng khác và nhẹ.
Hơn so với những ca mà tôi điều trị trước đây.
Báo The Telegraph vào hôm 27 tháng 11 dẫn lời bác sĩ Coetzee.
Ngày 18 tháng 11, nữ bác sĩ thông báo cho Ủy ban cố vấn về vaccine ở Nam Phi.
Sau khi điều trị một gia đình 4 người mắc Covid-19 với những triệu chứng.
Như vô cùng mệt mỏi.
Cho đến nay, bà tiếp nhận hơn 20 bệnh nhân được chẩn đoán mắc biến thể mới.
Đa số là nam giới trẻ tuổi.
Phân nửa số này đều chưa được tiêm vaccine.
Không người nào bị mất khứu giác hoặc vị giác.
Ở những trường hợp nhẹ, bệnh nhân bị nhức mỏi cả người.
Mệt rũ trong 1 hoặc 2 ngày.
Đến thời điểm hiện tại, chúng tôi chưa ghi nhận trường hợp nào bị mất mùi hoặc mất vị.
Họ có thể ho nhẹ, không có triệu chứng đáng kể nào.
Một số người hiện điều trị tại nhà, theo bác sĩ Coetzee.
Bà cũng gặp trường hợp bệnh nhân là bé gái 6 tuổi.
Cô bé bị sốt và nhịp tim đặc biệt cao.
2 ngày sau, tình huống của bệnh nhi chuyển biến tốt hơn.
Đồng thời, bà tỏ ra lo ngại biến thể Omicron có thể gây ra những biến chứng nguy hiểm.
Ở người cao tuổi và những đối tượng chưa được tiêm.
Cũng như các đối tượng mắc những bệnh nền bao gồm tim mạch và tiểu đường.
Theo một tờ báo của Anh, nhân khẩu học Nam Phi rất khác so với ở Anh.
Chỉ có 65% dân số Nam Phi trên 65 tuổi.
Điều này có nghĩa là những người lớn tuổi dễ bị nhiễm virus hơn có thể phải một thời gian nữa mới nhiễm bệnh.
Có thể nói, từ lâu các nhà khoa học đã biết rằng.
Thế giới sẽ chứng kiến các biến chủng virus corona mới do loại virus này biến đổi liên tục.
Song việc Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi thông báo vào hôm 25 tháng 11 về việc phát hiện biến chủng B.1.1.
Biến chủng Omicron, chủng virus đang lây lan nhanh chóng ở nhiều vùng của đất nước.
Là lời nhắc nhở đanh thép rằng đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Giới chức Mỹ đã hành động nhanh chóng để áp đặt các hạn chế mới.
Mặc dù sự xuất hiện của biến chủng đã được cảnh báo trong vài tuần qua.
Họ mới biết được mức độ nghiêm trọng của nó chỉ trong những ngày gần đây.
Các quan chức Mỹ sẽ thảo luận với các nhà khoa học ở Nam Phi một lần nữa.
Vào ngày 28 tháng 11.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nhanh chóng triệu tập một nhóm cố vấn.
Và xác định chủng B.1.1.529 là đáng lo ngại, đồng thời đặt tên là Omicron.
WHO cũng kêu gọi các quốc gia tăng cường nỗ lực giám sát và giải trình tự gen.
Để hiểu rõ hơn về các biến chủng của virus corona.
Các nhà sản xuất vaccine đã nhanh chóng xác định đây là một biến chủng đáng lo ngại.
Moderna cho biết biến chủng Omicron mang đến một nguy cơ tiềm ẩn lớn.
Đối với vaccine ngừa COVID-19 của hãng.
Biến chủng Omicron bao gồm các đột biến được thấy trong biến chủng Delta.
Vốn được cho là làm tăng khả năng lây nhiễm.
Bên cạnh đó, Omicron còn có các đột biến được thấy trong các biến chủng Beta và Delta.
Vốn được cho là có khả năng thúc đẩy quá trình trốn tránh hệ miễn dịch.
Moderna cho biết trong một thông báo.
Sự kết hợp của các đột biến mang đến nguy cơ tiềm ẩn lớn.
Để đẩy nhanh sự suy yếu của khả năng miễn dịch tự nhiên.
và khả năng miễn dịch do vaccine tạo ra.
Hãng dược phẩm Mỹ cho biết thêm.
Omicron cũng nhanh chóng tạo ra những đảo lộn trên thị trường.
Biến chủng mới này đã khiến giá dầu giảm mạnh vào ngày 26 tháng 11.
Do các nhà đầu tư quan ngại các biện pháp hạn chế mới của chính phủ.
Và tăng trưởng kinh tế chậm hơn.
Khi các nhà khoa học đang gấp rút tìm hiểu thêm về biến chủng này.
Các quan chức y tế toàn cầu đang khuyến khích mọi người đeo khẩu trang.
Tránh những nơi đông người và tiêm chủng nếu họ chưa tiêm vaccine.
Chúng tôi hiểu rằng mọi người lo ngại.
Điều tốt là chúng tôi có các hệ thống giám sát trên khắp thế giới.
Để phát hiện những biến chủng này rất nhanh.
Maria Van Kerkhove, một quan chức của WHO cho biết.
Biến chủng này đã được phát hiện cách đây vài tuần.
Đồng thời các nhà khoa học đang chia sẻ nghiên cứu và thông tin với chúng tôi.
Vì vậy, chúng tôi có thể hành động.
Bà cho biết.
Bà Van Kerkhove cho biết điều thực sự quan trọng là người dân cần giảm mức độ tiếp xúc.
Bà nhấn mạnh tầm quan trọng của các biện pháp như giãn cách.
Đeo khẩu trang, tránh không gian đông đúc và tiêm chủng.
Và khi biết thế giới có thêm biến chủng Omicron.
Hướng dẫn hiện tại về các biện pháp giảm thiểu, chẳng hạn đeo khẩu trang, có thể thay đổi.
Ngay cả khi đại dịch sắp kết thúc và Covid-19 trở thành bệnh đặc hữu.
Những biến chủng mới vẫn có khả năng xuất hiện.
Tiến sĩ Ahmed Adalja từ Đại học Johns Hopkins cho biết.
Mối đe dọa COVID-19 sẽ vẫn tồn tại khi nó trở thành bệnh đặc hữu.
Các biến chủng mới sẽ liên tục được tạo ra.
Bởi virus này, hầu hết trong số đó sẽ không quan trọng.
Tuy nhiên, nhiệm vụ quan trọng vẫn là xác định đặc điểm và theo dõi các biến chủng mới.
Để xác định tầm quan trọng của chúng, vị chuyên gia nói.
Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 cho biết đã sẵn sàng điều chỉnh các mũi tiêm của hãng.
Nhằm đối phó với các biến chủng mới xuất hiện.
Công ty công nghệ sinh học của Đức BioNTech cùng với nhà sản xuất dược phẩm Mỹ Pfizer.
Đang xem xét hiệu quả của vaccine trước biến chủng B.1.1.529 Omicron.
Quá trình nghiên cứu này sẽ mất khoảng vài tuần.
Chúng tôi hiểu mối quan ngại của các chuyên gia và đã ngay lập tức bắt đầu các cuộc nghiên cứu.
Về biến chủng B.1.1.529, BioNTech cho biết trong một tuyên bố.
Bên cạnh đó, Moderna đã thông báo trong một tuyên bố hôm 26 tháng 11 rằng đang.
Làm việc nhanh chóng để kiểm tra khả năng của liều vaccine hiện tại.